Theo thông tin ban đầu của vụ án, ngày 25 tháng 11, Hiền gọi điện cho anh Trần Văn Tuyên làm nghề bán sắt vụn.
Để bán hai chiếc nồi nhôm kiếm tiền mua ma túy sử dụng. Đến trưa cùng ngày, bực tức vì anh Tuyên tự ý.
Xông vào buồng ngủ nhà mình để tìm đồ đạc nên hai bên đã xảy ra cãi vã. Hiền đã lấy một dao chém một nhát.
Vào vùng đầu của anh Tuyên khiến cho mũ bảo hiểm của nạn nhân vỡ thành nhiều mảnh. Đối tượng sau đó.
Tiếp tục rượt đuổi và chém thêm một nhát vào vai nạn nhân. Sau đó đối tượng quay lại lấy xe máy của nạn nhân.
Mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng. Sau gần một ngày lẩn trốn tại khu vực núi cao của thị trấn Tĩnh Túc.
Đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.